Thưa quý vị, đã thành thông lệ cứ vào mỗi độ Tết đến xuân về, trong không khí rộn ràng phấn khởi những ngày đầu năm mới.
Thì Tết trồng cây đã trở thành một phong trào sâu rộng, một nét đẹp trong văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Vâng, và Tết trồng cây cũng chính là sự khởi đầu cho các hành động bảo vệ rừng, trồng cây gây rừng.
Và qua đó góp phần quan trọng thiết thực vào công cuộc xây dựng, phát triển bền vững đất nước.
Thời điểm này, từ nông thôn đến thành thị, trong các cơ quan, đơn vị, trường học.
Một không khí phấn khởi hưởng ứng Tết trồng cây đã thu hút rất nhiều tầng lớp nhân dân cùng tham gia.
Mỗi một gốc cây được trồng xuống là một niềm hy vọng, một khí thế mới đón mừng xuân mới.
Nhớ lời bác dạy, để Tết trồng cây thực sự là ngày hội lớn, làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Mỗi người dân, mỗi cơ quan, tổ chức cùng chung sức, đồng lòng, góp sức trồng mới 1 tỷ cây xanh giai đoạn 2021-2025, theo như lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ trong chỉ thị số 45. Vâng, xin được cảm ơn ông Hoàng Tiến Thắng đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm theo nhiều lời kêu gọi của thủ tướng chính phủ trong chỉ thị số bốn mươi năm
Sao trong thực tiễn cuộc sống cũng như là giá trị văn hóa?
Tết trồng cây của Hồ Chủ tịch là một cái hoạt động xã hội rất đặc biệt.
Ngay cái chuyện đặt vấn đề khi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh không gọi đây là một cái cuộc cách mạng to tát.
Hay là một cái cuộc vận động gì gì gì đấy.
Vì Bác Hồ là người rất dung dị, Bác luôn luôn tìm những cái câu hỏi gần gũi nhất, dễ hiểu nhất, đơn giản nhất.
Tức là Bác là người luôn luôn gì? Đơn giản hóa những vấn đề phức tạp để cho người công chúng hiểu được, nhận biết được.
Vậy cái Tết trồng cây của Hồ Chủ tịch cũng vậy.
Tại sao Hồ Chủ tịch lại chọn cái ngày vào cái tháng Giêng vào mùa xuân để khởi động cái Tết trồng cây của mình?
Ông cha ta đúc kết rằng là tháng giêng rét đài, tháng 2 rét lộc.
Có nghĩa là cái tháng Giêng, tháng 2 là cái tháng mà bắt đầu đâm chồi nảy lộc.
Và ông cha ta còn có một câu rất nôm na là tháng 2 cắm.
Mai cũng mọc và mùa xuân là khởi đầu của một năm.
Bởi vậy Hồ Chủ tịch chọn cái khởi điểm vào mùa xuân là như vậy.
Và cái Tết trồng cây nó khác với cái cuộc cách mạng.
Và những cái cuộc vận động này, một cuộc cách mạng dù là lớn hay là lớn thì nó cũng có điểm dừng của nó.
Từ khi nó hoàn thành cái nhiệm vụ chính trị của nó thì nó sẽ kết thúc.
Nhưng mà Tết thì hoàn toàn khác.
Đối với phương Đông, Tết là một cái hoạt động xã hội, một cái sự kiện xã hội được lặp đi lặp lại.
Theo từng năm, năm nào.
Và nó trường tồn với, mà song hành với đời sống xã hội.
Khi còn xã hội người thì cái Tết vẫn còn.
Ý bác muốn nói rằng là Tết trồng cây là cái nhiệm vụ không phải là nhiệm vụ trước mắt mà nhiệm vụ lâu dài mà chúng ta phải làm suốt cuộc đời.
Vâng thưa ông, vậy thì để giữ gìn và phát huy những nét đẹp của Tết trồng cây thì chúng ta cần phải suy ngẫm về những điều gì ạ?
Chúng ta phải có cái chiến lược chẳng hạn như là trồng rừng, phục hồi rừng là một rồi.
Và những cái rừng mà chúng ta trồng ấy để khai thác ấy.
Thì luôn luôn phải có cái gối luôn, gối vụ luôn.
Chứ không có thì chúng ta sẽ bị một khoảng hẫng hụt.
Thế ngay cả những cái khu vực trồng cây ăn quả, canh tác ấy, thì cũng phải có những quy hoạch hợp lý, khoa học.
Nó vừa là mang cái nguồn lợi kinh tế nhưng nó cũng vừa mang cái giá trị cho môi trường.
Hai nữa rằng là về mặt vĩ mô thì các cái nhà quản lý đô thị cũng nên chú trọng đến cái việc khoa học hơn nữa về cái việc trồng cây.
Cây trồng đô thị nó có những cái nguyên tắc riêng của nó.
Anh chọn phải hợp lý cây. Thế và ngay cả cái việc quản lý các đô thị thế.
Tôi xem một số chương trình ấy, thì có những cái cây trồng khi mà một năm sau gốc lên thì ni lông vẫn còn bọc ở gốc.
Hoặc là ví dụ chẳng hạn như là chúng ta mang những cái cây không hợp lý, mang cây hoa sữa đến cái bãi rác rồi cũng lại phải nhổ đi.
Thì rõ ràng là lãng phí tiền của.
Thế và lại rằng là đúng tinh thần của Hồ Chủ tịch.
Trồng cây nào sống cây đấy, chất lượng mới là quan trọng chứ không phải là số lượng.
Thưa ông, có thể thấy rằng là Tết trồng cây là một nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Và Tết trồng cây cũng là để mở đầu một năm mới, tạo ra không khí thi đua sôi nổi.
Vậy thì theo ông, chúng ta cần phải có những chính sách cụ thể như thế nào?
Để có thể vừa phát huy được nét đẹp văn hóa của Tết trồng cây, vừa mang lại những hiệu quả về mặt kinh tế ạ?
Thứ nhất, chúng ta phải nhìn thẳng vào sự thật.
Có khen có chê, phải có những tấm gương điển hình về trồng cây.
Những đơn vị nào có hiệu quả chống dịch thực sự chúng ta phải đưa ra.
Thế và đối với cái nạn lâm tặc chúng ta cũng phải có biện pháp.
Một cái điều nữa là tránh cái hình thức.
Bạn trở lại xem những cái hình ảnh mà Bác Hồ trồng cây.
Bác trồng cái cây nho nhỏ thôi, đứng bên đấy tưới nước rất là hợp lý, sức thuyết phục rất cao.
Thế bây giờ thì chúng ta vì một cái gì đấy chúng ta lại phô trương hình thức kiểu cái lưu niệm.
Các một cái vị lãnh đạo nào đấy lại đứng trước một cái cây đại thụ rất là lớn.
cây đại thụ để trồng cây lưu niệm
Cây đại thụ thế cũng không đơn giản một tí nào cả bạn ạ.
Để trồng một cây đại thụ như thế phải cẩu các cái phương tiện mà cái đội chuyên dùng đến.
Thì rõ ràng là hình thức.
Và chính cái đấy là hình thức phản, cái hình ảnh nó phản cảm.
Nó làm phản tuyên truyền, phản tính giáo dục.
Chúng ta không nên như thế.
Vâng, xin được cảm ơn ông với những phân tích vừa rồi.